Sáng nay ngày 6 tháng 12, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2023.
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Các phó thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, lãnh đạo các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Đồng chí Đinh Văn Ân, trợ lý Tổng Bí thư, lãnh đạo Ban Kinh tế Trung ương, Ủy ban Kinh tế.
Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội, Văn phòng Quốc hội.
Phiên họp tập trung thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng năm 2023.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ, giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia, nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm trong tháng cuối năm 2023.
Dự thảo nghị quyết của Chính phủ về những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2024.
Trong 11 tháng qua đã giữ vững kinh tế vĩ mô trong điều kiện kinh tế thế giới bấp bênh.
Lạm phát được kiểm soát, tăng trưởng được thúc đẩy trên cả ba lĩnh vực nông nghiệp, công nghiệp, dịch vụ.
Đời sống nhân dân được nâng lên, chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Đối ngoại tiếp tục là điểm sáng, đoàn kết, thống nhất, niềm tin của nhân dân được củng cố và tăng cường.
Theo đó, công nghiệp phục hồi, nhất là chế biến chế tạo, xuất khẩu gạo vừa đạt kết quả tích cực.
Vừa bảo đảm an ninh lương thực trong nước và góp phần bảo đảm an ninh lương thực thế giới.
Giải ngân vốn đầu tư công tốt, thu ngân sách nhà nước lúc đầu dự báo khó khăn.
Nhưng nhờ thực hiện số hóa, chỉ đạo quyết liệt, thu đúng, thu đủ, thu kịp thời.
Nên đến nay đã đạt 95% dự toán, mặc dù vẫn giảm thuế kịp thời.
Thị trường chứng khoán thanh khoản tốt, tăng dần đều, trở nên lành mạnh hơn.
Phản ứng chính sách của Việt Nam ngày càng kịp thời trước tình hình thay đổi lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Đầu tư phát triển tiếp tục đạt kết quả tích cực, tổng vốn FDI đăng ký 11 tháng đạt gần 29 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 15% so với cùng kỳ, trong đó vốn FDI đăng ký mới tăng trên 42.
Vốn FDI thực hiện đạt trên 20,25 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,9.
Tuy nhiên, trong 11 tháng qua, tiếp cận tín dụng, thị trường bất động sản vẫn khó khăn.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng phát triển nhà ở xã hội cần phải thúc đẩy.
Phân tích một số ví dụ cho thấy phản ứng chính sách vẫn có lúc.
Chưa kịp thời.
Đồng tình với báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng năm 2023.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ, giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trong tháng cuối năm 2019.
Các đại biểu đã tập trung nêu bật những khó khăn, thách thức, đó là thị trường bất động sản còn nhiều khó khăn.
Vướng mắc, thị trường trái phiếu doanh nghiệp chuyển biến tích cực hơn nhưng vẫn còn khó khăn.
Thị trường quốc tế khó khăn dẫn đến xuất khẩu 11 tháng giảm 5,9%, hấp thụ vốn của nền kinh tế còn khó khăn.
Dư nợ tín dụng đến nay mới tăng chưa đến 9%. Một số cơ chế chính sách quy định thủ tục hành chính trong một số lĩnh vực.
Vẫn chậm được sửa đổi, còn vướng mắc chồng chéo, gây khó khăn cho doanh nghiệp, người dân.
Đời sống một bộ phận người dân còn gặp khó khăn, thiên tai, bão lũ, thời tiết cực đoan, sạt lở đất, bờ sông, bờ biển.
Diễn biến khó lường, ảnh hưởng lớn đến các hoạt động kinh tế xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện quyết liệt nhiệm vụ ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng.
Gắn với giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Đặc biệt, lưu ý cần tập trung thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, phấn đấu đạt mức cao nhất các chỉ tiêu chưa đạt trong kế hoạch năm 2023.
Ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng GDP, tăng năng suất lao động, phát triển công nghiệp chế biến chế tạo, phấn đấu, quyết tâm cao nhất.
Nỗ lực lớn nhất để đạt được mục tiêu, kết quả năm 2023 phải tốt hơn năm 2022 như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chỉ đạo.
Trong khuôn khổ chuyến công tác dự hội nghị cấp cao Quốc hội.
Nước Campuchia, Lào, Việt Nam thăm và làm việc tại Lào.
Chiều tối ngày 5 tháng 12, tại Đại sứ quán Việt Nam tại Lào, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gặp mặt đại diện hội đoàn và bà con kiều bào.
Các trí thức doanh nhân kiều bào tại Lào.
Trò chuyện với bà con tại cuộc gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội thông báo về tình hình phát triển kinh tế xã hội của nước ta.
Kết quả hoạt động của Quốc hội thời gian qua và chuyến công tác.
Ghi nhận các ý kiến của bà con, Chủ tịch Quốc hội cho biết những nội dung này sẽ được tổng hợp.
Gửi cho chính phủ hai nước, đặc biệt là sắp tới hai bên sẽ tổ chức kỳ họp lần thứ 46.
Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào vào đầu quý I năm 2024.
Đồng tình với đề xuất tăng số lượng học bổng đào tạo tiếng Việt, Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Quốc hội ủng hộ và sẽ trao đổi với chính phủ để có quyết sách phù hợp.
Về đề xuất công nhận cộng đồng người Việt là đồng bào dân tộc thiểu số tại Lào.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng đây là nguyện vọng chính đáng của bà con.
Cần được xem xét đề xuất với nước bạn trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước.
Là luôn quan tâm, chăm lo tới cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài là một bộ phận không tách rời của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội mong bà con luôn yêu thương nhau và đồng lòng hướng về Tổ quốc.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tặng 100 suất quà cho bà con kiều bào tại Lào.
Nhân dịp diễn ra hội nghị cấp cao Quốc hội ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ nhất.
Chiều qua tại thủ đô Viêng Chăn, Lào đã diễn ra các phiên họp giữa các ủy ban của Quốc hội ba nước.
Tại phiên họp với chủ đề tăng cường vai trò giám sát của Quốc hội CLV đối với các công tác quốc phòng.
An ninh nhằm bảo đảm hòa bình ổn định. Đoàn Campuchia và Lào kiến nghị tiếp tục tăng cường giám sát.
Việc thực hiện các hiệp định thỏa thuận song phương đã ký kết.
Tạo điều kiện cho phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tam giác phát triển CLV.
Xác định tăng cường trao đổi thông tin và hoạt động của Ủy ban Quốc.
Tại phiên họp với chủ đề Tăng cường hợp tác nghị viện trong thúc đẩy kết nối các nền kinh tế Campuchia, Lào, Việt Nam.
Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững và bao trùm.
Đoàn Việt Nam đề nghị thúc đẩy xây dựng các cơ chế ưu đãi về thủ tục hành chính, thuế.
Tiếp cận đất đai để thu hút đầu tư, nhất là các dự án công nghệ cao.
Tạo điều kiện thuận lợi về chính sách, thúc đẩy kết nối đầu tư phát triển.
Nâng cấp cơ sở hạ tầng hiện đại, đồng bộ tại các cửa khẩu biên giới ba nước.
Phát triển khu vực tư nhân trở thành động lực tăng trưởng trong khu vực tam giác phát triển.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lễ công bố Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2023.
Đến dự có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong năm 2023, Sách vàng sáng tạo Việt Nam tập trung tuyển chọn và công bố các công trình.
Giải pháp sáng tạo khoa học và công nghệ trên lĩnh vực khoa học tự nhiên, khoa học ứng dụng và khoa học xã hội nhân văn.
Đã có đóng góp quan trọng cho nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trên cơ sở kết quả bỏ phiếu, Hội đồng tuyển chọn đã trình Ban chỉ đạo tuyển chọn, biên tập, công bố và phát hành Sách vàng sáng tạo Việt Nam.
Quyết định công bố 79 công trình và ghi danh 5 công trình, tập thể, 27 cá nhân đạt các giải thưởng quốc tế trong Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2000.
Một số công trình tiêu biểu vinh danh trong Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2023 là nghiên cứu thiết kế.
Lắp đặt hoàn thiện 5 mô hình xử lý, cấp nước sạch và nước uống trực tiếp tại 5 nhà trường thuộc địa bàn khan hiếm nước sạch của tỉnh Hà Giang.
Mô hình nuôi tảo xoắn hộ gia đình và đa dạng hóa sản phẩm, hệ thống quản lý người bệnh, người nuôi bệnh bằng Face ID.
Tăng hiệu quả phòng chống covid 19, ứng dụng phát triển mô hình ngân hàng sữa mẹ.
Lan tỏa giúp nâng cao chất lượng thể chất toàn diện cho thế hệ người Quảng Ninh từ khi sinh ra.
Ứng dụng phương pháp nút mạch kết hợp phá hủy khối u bằng MWA trong điều trị ung thư biểu mô tế bào gan.
Tiếp nối thành công của 6 lần tổ chức.
Việc công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam 2023 nhằm tiếp tục ghi nhận, tôn vinh.
Cổ vũ các tổ chức cá nhân tiêu biểu, đóng góp hiệu quả trong hoạt động khoa học công nghệ.
Đồng thời cũng là dịp để tuyên truyền phổ biến tri thức khoa học.
Kết nối và đưa ra sản phẩm sáng tạo khoa học vào thực tiễn cuộc sống.
Nhất là lan tỏa, khơi dậy niềm tự hào về trí tuệ Việt Nam.
Khát vọng lao động sáng tạo, cống hiến cho sự phát triển của đất nước.
Của đội ngũ trí thức và các nhà khoa học.
Vừa qua tại thủ đô Paris, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã tham dự và phát biểu khai mạc Diễn đàn Đông Nam Á.
Do Thượng viện Pháp chủ trì, phối hợp với Business France.
Cơ quan hỗ trợ phát triển quốc tế cho các doanh nghiệp Pháp tổ chức.
Diễn đàn đã thu hút sự tham gia của hơn 200 doanh nghiệp Pháp.
Doanh nghiệp đến từ các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam.
Diễn đàn Đông Nam Á là nhịp cầu kết nối và củng cố hợp tác giữa ASEAN và Pháp nói riêng.
Cũng như ASEAN và EU.
Việt Nam đang nỗ lực xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ.
Và chủ động hội nhập quốc tế tích cực, sâu rộng, thực chất, hiệu quả.
Việt Nam sẵn sàng chào đón các doanh nghiệp, nhà đầu tư đến đầu tư kinh doanh lâu dài tại Việt Nam.
Và cam kết ổn định chính sách lâu dài để các nhà đầu tư Pháp và EU kinh doanh thành công và hiệu quả tại Việt Nam.
Bên cạnh các phiên chuyên đề và các vấn đề nóng của thế giới và khu vực.
Diễn đàn cũng dành riêng một tọa đàm bàn tròn về Việt Nam do Business France và Bộ Công Thương đồng chủ trì.
Việt Nam là một đất nước có nhiều tiềm năng và là một trong những quốc gia cởi mở nhất.
Ở khu vực Đông Nam Á về xuất khẩu và trao đổi thương mại.
Mục đích của cuộc tọa đàm hôm nay chính là tạo mối liên kết giữa cơ quan công quyền Việt Nam với doanh nghiệp.
Cũng như là giữa các doanh nghiệp Pháp và Việt Nam, nhất là trong lĩnh vực chuyển đổi năng lượng.
Cũng trong ngày 5 tháng 12, Bộ trưởng Công Thương Nguyễn Hồng Diên cùng Đại sứ Việt Nam tại Pháp Đinh Toàn Thắng.
Đã đồng chủ trì tọa đàm phát huy nguồn lực tri thức và doanh nhân kiều bào.
Đóng góp cho sự phát triển ngành công nghiệp, năng lượng và thương mại Việt Nam.
Mới đây, Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức.
Hội nghị đối thoại giữa doanh nghiệp người Việt Nam ở nước ngoài và chính quyền thành phố.
Về đầu tư sản xuất kinh doanh. Hội nghị thu hút được sự quan tâm của đông đảo doanh nghiệp và người dân trên địa bàn.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có 70 doanh nghiệp được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cấp giấy phép hoạt động dịch vụ.
Đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Trước năm 2020, bình quân mỗi năm các doanh nghiệp đã đưa từ 10.000 đến 14.000 người đi làm việc ở nước ngoài.
Từ năm 2020 cho đến nay.
Do ảnh hưởng của tình hình dịch COVID-19, các nước hạn chế tiếp nhận lao động nước ngoài để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Do đó, số lượng lao động đưa đi làm việc ở nước ngoài giảm mạnh.
Tại hội nghị, các đại biểu chia sẻ mong muốn xây dựng mạng lưới liên kết và giao lưu giữa các cơ quan chức năng.
Tổ chức đào tạo, doanh nghiệp và cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Nhằm tạo ra một hệ thống hỗ trợ toàn diện và bền vững cho người Việt Nam ở nước ngoài.
Qua đó, thiết lập cơ chế hỗ trợ và bảo vệ tốt hơn cho người Việt Nam khi sinh sống, lao động ở nước ngoài.
Sáng nay tại kỳ họp thứ 14, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội công bố kết quả lấy phiếu tín nhiệm 28 chức danh lãnh đạo Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố và giám đốc các sở ngành gồm 7 người thuộc khối Hội đồng nhân dân và 21 người khối Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo kết quả lấy phiếu tín nhiệm, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn có số phiếu tín nhiệm cao là 82 trên 88 phiếu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh có số phiếu tín nhiệm cao là 75 trên 87 phiếu.
Vị trí nhận được số phiếu tín nhiệm cao nhất là ông Nguyễn Quốc Duyệt, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Thủ đô với số phiếu 83 trên 88 phiếu.
Vị trí có số phiếu tín nhiệm cao thấp nhất là ông Đỗ Đình Hồng, Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Với số phiếu là 48 trên 88 phiếu.
Đây là đợt lấy phiếu tín nhiệm thứ tư của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Việc lấy phiếu tín nhiệm là hoạt động giám sát rất quan trọng để nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả hoạt động của bộ máy nhà nước.
Góp phần đánh giá uy tín, kết quả thực hiện nhiệm vụ quyền hạn được giao.
Thông qua đó, người được lấy phiếu tín nhiệm tự soi, tự sửa, thấy được mức độ tín nhiệm của mình.
Để tiếp tục phấn đấu rèn luyện, nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác trong thời gian tới.
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc điều động bổ nhiệm đồng chí Trung tướng Đỗ Văn Bảnh.
Chính ủy Học viện Lục quân giữ chức Chính ủy Học viện Quốc phòng và quyết định của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Về việc bổ nhiệm đồng chí Thiếu tướng Trần Danh Khải, Chính ủy Quân đoàn 2 giữ chức vụ Chính ủy Học viện Lục quân.
Học viện Lục quân vừa tổ chức hội nghị bàn giao chức vụ.
Trung tướng Nguyễn Văn Gấu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị.
Trung tướng Đỗ Văn Bảnh đã bàn giao cho Thiếu tướng Trần Danh Khải chức vụ Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Học viện Lục quân.
Thiếu tướng Trần Danh Khải đã tiếp nhận đầy đủ nội dung bàn giao và chịu trách nhiệm chỉ đạo, điều hành công việc của Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Học viện.
Trung tướng Nguyễn Văn Gấu chúc mừng hai đồng chí đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong thời gian giữ chức vụ cũ, được Đảng, Nhà nước, quân đội tin tưởng, bổ nhiệm giữ chức vụ mới.
Đồng thời chúc các đồng chí luôn nỗ lực, phấn đấu hoàn thành mọi công việc được giao phó.
Sáng nay tại Hà Nội, Binh chủng Hóa học tổ chức hội nghị sơ kết thực hiện Nghị định số 81 năm 2019 của Chính phủ về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt giai đoạn
Thượng tướng Võ Minh Lương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng cơ quan đầu mối quốc gia về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt, cho biết, việc ban hành Nghị định số 81 đã khẳng định sự chủ động, tích cực của Việt Nam tham gia các hiệp ước quốc tế về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt mà Việt Nam là thành viên.
thượng tướng võ minh lương thứ trưởng bộ quốc phòng trưởng cơ quan đầu mối quốc gia về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt cho biết việc ban hành nghị định số tám mươi một đã khẳng định sự chủ động tích cực của việt nam tham gia các hiệp ước quốc tế về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt mà việt nam là thành viên
thượng tướng võ minh lương thứ trưởng bộ quốc phòng trưởng cơ quan đầu mối quốc gia về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt mà việt nam là thành viên
thượng tướng võ minh lương thứ trưởng bộ quốc phòng trưởng cơ quan đầu mối quốc gia về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt mà việt nam là thành viên